Cơ quan An ninh điều tra, Bộ Công an vừa yêu cầu một loạt địa phương rà soát, cung cấp thông tin, tài liệu liên quan các dự án trồng, chăm sóc cây xanh, chỉnh trang đô thị liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn cây xanh Công Minh có trụ sở tại tỉnh Bình Phước.
Công ty Cây Xanh Công Minh được thành lập vào năm 1993, tiền thân là một cơ sở sản xuất kinh doanh giống cây trồng và cây xanh đô thị tại tỉnh Đồng Nai, rồi chuyển về huyện Phước Long, Sông Bé, tỉnh Bình Phước hiện nay.
Đến năm 1999, công ty này thành lập thêm cơ sở cây xanh và sinh vật cảnh, giống cây trồng Công Minh tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Từ năm 2006, công ty cây xanh Công Minh mở rộng thêm lĩnh vực thi công nạo vét thoát nước, thi công các công trình vỉa hè, sân bê tông, điện chiếu sáng.
Các công trình có quy mô và tổng mức đầu tư ngày càng tăng dần theo từng năm. Năm.
Năm 2008, công ty này bắt đầu hoạt động trong lĩnh vực thi công, chăm sóc các công trình cây xanh, cảnh quan đô thị, suy tu nạo vét thoát nước.
Tháng 3 năm 2019, công ty Cây xanh Công Minh tổ chức kỷ niệm 25 năm thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng 3, doanh nghiệp tư nhân đầu tiên tại Bình Phước được nhận vinh dự này.
Doanh thu của công ty đạt hàng trăm tỷ đồng mỗi năm và trúng nhiều gói thầu lớn, từ trồng cây đến nạo vét chiếu sáng.
Theo thông tin từ Cổng Thông tin Đấu thầu, công ty Công Minh có tỷ lệ trúng thầu cao tại nhiều tỉnh thành trên khắp cả nước như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Phước, Long An, Bình Dương.
Dữ liệu cho thấy doanh nghiệp này đã tham gia 228 gói thầu.
Trong đó trúng 172 gói trượt 37 gói, 14 gói chưa có kết quả và 5 gói đã bị hủy.
Loại trừ các gói bị hủy và chưa có kết quả, tỷ lệ trúng thầu của Công Minh rất cao, với 172 trên 209 gói thầu, tương đương với.
Theo tìm hiểu của phóng viên, tại thành phố Hồ Chí Minh, tháng 6 năm 2000.
Phòng Quản lý Khu đô thị Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức đã phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu dự án chăm sóc cây xanh trên địa bàn thành phố.

Hai mươi hai đến 2023, trị giá hơn 64 tỷ đồng.
Theo đó, liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ công ích quận 2, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng môi trường xanh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Cây Xanh Công Minh đã trúng thầu với giá trúng thầu hơn 51,7 tỷ đồng.
Tiếp đó, tháng 7 năm 2022, Phòng Quản lý Đô thị, Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức đã phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu dự án.
Nạo vét hệ thống thoát nước tp Thủ Đức năm 2022 đến.
Với giá trị mời thầu là 94,8 tỷ đồng, liên danh nhà thầu của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ công ích quận 2.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Cây Xanh Công Minh, Công ty cổ phần tư vấn đầu tư xây dựng Hà Thành đã trúng thầu với giá trúng thầu là 92,9 tỷ đồng.
Theo đó, thời gian thực hiện hợp đồng là từ ngày 22 tháng 7 năm 2022 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Liên danh này là nhà thầu duy nhất vượt qua các bước đánh giá về tài chính.
Tại Long An, tháng 4 năm 2022, Ban Quản lý Dự án nâng cấp đô thị Ủy ban nhân dân thành phố Tân An đã phê duyệt kết quả gói thầu dịch vụ cấp điện.
Chiếu sáng đô thị cho liên danh công ty Công Minh, công ty cổ phần điện chiếu sáng Thiên Minh với giá trúng thầu là 10,1 tỷ đồng.
Tại Bình Dương, vào tháng 3 năm 2021, Ban Quản lý Tòa nhà Trung tâm Hành chính tỉnh đã ban hành quyết định phê duyệt kết quả đấu thầu gói thầu trồng.
Thay thế cây xanh xung quanh khu vực trung tâm hành chính tỉnh.
Liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn Cây Xanh Công Minh và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xây dựng môi trường Duy Tân đã trúng thầu với giá trị là 9,45 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện hợp đồng là 120 ngày.
Tại Bình Phước, vào tháng 1 năm 2022, Xí nghiệp Công trình Công cộng thành phố Đồng Xoài cũng lựa chọn nhà thầu là công ty Công Minh thực hiện gói thầu duy trì.
Chăm sóc cây xanh và thảm cỏ trên địa bàn thành phố Đồng Xoài năm 2022 với giá trị mời thầu là hơn 27,78 tỷ đồng.
Giá trúng thầu của công ty Công Minh là 24,68 tỷ đồng.
Vào tháng 1 năm 2020, liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên tư vấn xây dựng thương mại Huy Hoàng.
Được Phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Phú Riềng thông báo trúng thầu gói thầu trồng cây xanh và xây dựng hạ tầng công viên trung tâm huyện với giá trị gói thầu là 6,13 tỷ đồng.
Tại tỉnh Đắk Nông, công ty Công Minh thực hiện nhiều gói thầu trồng, chăm sóc cây xanh trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể, hai gói thầu công ty Công Minh liên danh với công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Nghĩa Hà gồm.
Gói thầu vệ sinh đường nội thị và vệ sinh hoa viên, khơi rãnh thoát nước, phát quang cắt cỏ, làm cỏ khu vực Hồ Tây và khu vực nội thị trấn Đắk Mil.
Vận hành hệ thống điện chiếu sáng công cộng trên địa bàn huyện Đắk Mil năm 2020 đến 2021, giá trị trúng thầu hơn 1,7 tỷ đồng.
Ngoài ra là gói thầu vận hành hệ thống điện chiếu sáng công cộng trên địa bàn huyện Đắk Mil năm 2021 đến 2022, giá trị trúng thầu là hơn.
2,8 tỷ đồng. Hai gói thầu doanh nghiệp này trúng thầu độc lập gồm xây dựng công trình hoa viên trung tâm thị trấn Đắk Mâm, huyện Crono vào năm 2018, giá trị hơn 8 tỷ đồng.
Và gói thầu thi công xây dựng công trình hoa viên cây xanh khu vực cầu vượt Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Nông, quốc lộ 14, đoạn thị xã Gia Nghĩa, giá trị hơn 6 tỷ đồng vào năm 2018.
Theo đó, ngày 5 tháng 5, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cho hay, cơ quan này đã giao Sở Kế hoạch và Đầu tư và một số đơn vị liên quan rà soát, tổng hợp tài liệu liên quan đến các dự án trồng, chăm sóc cây xanh, chỉnh trang đô thị liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn cây xanh Công Minh từ năm 2019 đến hết năm 2023 để cung cấp cho Bộ Công an.
Đến ngày 3 tháng 5, ông Võ Ngọc Hiệp, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, cũng đã ký văn bản hỏa tốc yêu cầu các sở, ngành liên quan cung cấp thông tin, tài liệu liên quan đến các dự án trồng, chăm sóc cây xanh, chỉnh trang đô thị từ năm 2019 đến hết năm 2023 trên địa bàn tỉnh, để kịp tổng hợp và cung cấp cho Bộ Công an trước ngày 6 tháng 5 theo yêu cầu.
Không chỉ Đắk Lắk và Lâm Đồng, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an còn có văn bản yêu cầu Ủy ban Nhân dân.
Tỉnh Phú Yên, Quảng Ngãi, Đắk Nông, cung cấp các chứng cứ, đồ vật, tài liệu liên quan đến các dự án do công ty trách nhiệm hữu hạn Cây Xanh Công Minh thực hiện.
Luật sư Trần Khánh Ly, công ty luật Crown cho biết, tại khoản 1 điều 29 thông tư số 11/2019 TT-BKHDT, lộ trình đấu thầu qua mạng năm 2020 như sau.
Tổ chức lựa chọn nhà thầu qua mạng đối với toàn bộ 100% các gói thầu áp dụng hình thức đấu thầu rộng rãi, chào hàng cạnh tranh thuộc lĩnh vực hàng hóa, dịch vụ phi tư vấn, dịch vụ tư vấn có giá gói thầu không quá 5 tỷ đồng và thuộc lĩnh vực xây lắp có giá gói thầu không quá 10 tỷ đồng.
Trừ trường hợp đối với các gói thầu chưa thể tổ chức lựa chọn nhà thầu qua mạng hoặc các gói thầu có tính đặc thù. Ngày 30 tháng 1 năm 2020, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã có văn bản số 579 BKHDT QLDT về việc tăng cường hiệu quả công tác đấu thầu và thúc đẩy áp dụng.

Đồng thời, hướng dẫn tại khoản 2 mục 1, văn bản số 579 BKHDT QLDT cũng đã nêu rõ về các gói thầu có thể tổ chức lựa chọn nhà thầu qua mạng.
Như vậy, có thể thấy, đối với những gói thầu thuộc hạn mức nêu trên, trừ các gói thầu có tính chất đặc thù như chưa thể áp dụng đấu thầu qua mạng.
Như gói thầu chia làm nhiều phần, gói thầu hỗn hợp, gói thầu mua sắm hàng hóa áp dụng loại hợp đồng đơn giá.
Và gói thầu dịch vụ tư vấn có loại hợp đồng hỗn hợp thì phải áp dụng đấu thầu qua mạng.
Cùng với đó, theo ghi nhận, đối với hàng loạt gói thầu nêu trên, công ty Cây Xanh Công Minh được chủ đầu tư tổ chức đấu thầu trực tiếp.
Không qua mạng là không đảm bảo tính khách quan và minh bạch.